Liên quan tới tình hình xung đột ở Trung Đông, lực lượng phòng vệ Israel IDF đã tiết lộ về đường hầm tấn công lớn nhất từ trước đến nay của Hamas mà họ phát hiện ở Bắc Gaza, gần cửa khẩu biên giới Erez với Israel.
Theo IDF, đường hầm này dài khoảng 4 km, đi sâu xuống lòng đất khoảng 50 m. Trong đường hầm có hệ thống ống nước, điện và đường dây liên lạc.
Đường hầm chia thành một số nhánh và nút giao thông, nhưng chưa có nhánh nào xâm nhập vào lãnh thổ Israel.
Ở một số khu vực của đường hầm, IDF đã tìm thấy cửa nổ nhằm ngăn chặn quân đội Israel tiến vào.
IDF cũng tìm thấy nhiều vũ khí của Hamas trong đường hầm.
Đáng chú ý, theo IDF, một số khu vực trong đường hầm đủ rộng để các phương tiện di chuyển.
Theo IDF, Hamas đã đầu tư hàng triệu đô la Mỹ vào mạng lưới đường hầm xuyên dải Gaza và việc xây dựng đường hầm có sự tham gia của một nhóm gồm hàng chục thành viên Hamas.
Vào tuần trước, tờ The Times of Israel cho biết IDF thông báo rằng các binh sĩ đã phát hiện hơn 800 đường hầm ở dải Gaza và khoảng 500 trong số đó đã bị phá hủy.